Chô Cham Thmey có nghĩa là vào năm mới, lễ chịu tuổi, là lễ Tết lớn nhất trong năm của đồng bào Khmer Nam Bộ.
Được diễn ra vào giữa tháng 4 dương lịch.
Tối qua ngày 11 tháng 4, chương trình mừng năm mới Tết Chô Trăm Một Mây 2017.
Đã được tổ chức tưng bừng tại chùa Cái Giữa, xã Hưng Hội, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Theo quan niệm của đồng bào Khmer, tháng 4 là lúc giao thời.
Giữa mùa nắng và mùa mưa, khi đó trời đất giao hòa, cỏ cây trở nên tươi tốt đầy sức sống.
Và sự đâm chồi nảy lộc của cỏ cây được người Khmer quan niệm như là sự khởi đầu của một năm mới.
Ngày thứ nhất là lễ rước đại lịch.
Mọi người tắm gội quần áo đẹp, mang theo lễ vật như nhang đèn, hoa quả đến chùa làm lễ rước đại lịch.
Ngày thứ hai là dâng cơm và đắp núi cát.
Ngày thứ ba, lễ tắm tượng Phật Tám Sư.
Đây là một nghi lễ rất quan trọng đối với đồng bào Khmer Nam Bộ.
Bởi theo quan niệm của đồng bào Khmer, tắm Phật là việc làm cao đẹp.
Với ý nghĩa tự nguyện làm tốt cho mình, gội rửa điều xấu, điều ác trong tâm và mong cầu sự mát mẻ, an lành, hạnh phúc cho mọi người.
Cũng nhân dịp này, Ban Dân tộc tỉnh Bạc Liêu còn tặng 14 căn nhà tình thương.
Cho các hộ dân Khmer có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở và hỗ trợ tiền cho 40 hộ nghèo.